Có phần sôi động hơn so với trước và có thêm 580 tấn nông sản của Việt Nam được thông quan sang Trung Quốc.
Đến cuối ngày 9 tháng 2, Hải quan cửa khẩu Lào Cai đã làm thủ tục cho 35 bộ tờ khai nhập khẩu với gần 1.740 tấn nông sản của Trung Quốc.
Đạt kim ngạch trên 328.000 đô la Mỹ. Có 13 bộ tờ khai hải quan với 580 tấn nông sản của Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc, đạt kim ngạch gần 267.000 đô la Mỹ.
Trong ngày đã có 119 xe hàng nhập khẩu và 12 xe hàng xuất khẩu qua cửa khẩu đường bộ số 2 Kim Thành.